Một xe chở dầu tự bốc cháy, vệt dầu sau đó loang ra đường và cháy lan hàng chục mét trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương, đoạn qua thành phố Tân An.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại km 37 500 trên cao tốc Tp hcm Trung Lương thuộc tỉnh Long An.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 h 45 phút ngày 4 tháng 5, nam tài xế khoảng 40 tuổi lái xe tải trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương hướng Thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây.
Khi đến địa điểm trên thì xe tải bất ngờ bốc cháy, lúc này dầu nhớt từ xe tải tràn xuống đường cháy ngùn ngụt.
Nhiều ô tô phải dừng trên cao tốc và chạy lùi khỏi hiện trường tránh vụ hỏa hoạn.
Khói đen từ vụ cháy bốc cao hàng trăm mét, trước mắt chưa ghi nhận thương vong về người.
Cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại. Cảnh sát giao thông sau đó đã tạm thời chặn cao tốc Tp Hcm theo hướng đi Trung Lương để phong tỏa.
Đến 13 h 30 phút, đám cháy đã được dập tắt.